Một lượng lớn hàng hóa bao gồm thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện tạm giữ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại cửa hàng Link Store tại số.
175 đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Do Phạm Thùy Diệu Linh sinh năm 1992, chú thành phố Lạng Sơn làm chủ.
Có 161 mặt hàng hóa là thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại, giá trị hơn 500 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng không có mặt tại cửa hàng.
Và các nhân viên cửa hàng không xuất trình được các thủ tục pháp lý, hợp đồng.
hóa đơn mua bán hàng hóa để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản kiểm tra, tạm giữ số hàng hóa trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn.
Đang tiếp tục kiểm tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.